Thưa quý vị, mới đây thì hai chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy ở công an tỉnh Bình Phước.
Bất ngờ hy sinh trên đường đi làm nhiệm vụ khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Hai đồng chí ra đi khi tuổi đời còn quá trẻ và còn nhiều ước mơ dang dở.
Để lại tiếc thương cho đồng đội và biết bao nhiêu người.
Vâng thưa quý vị, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ sự bình yên.
Cho Tổ quốc, cho nhân dân. Có những hy sinh đã hóa thành bất tử.
Có những công hiến của các chiến sĩ công an đã để lại nhiều tình cảm tốt đẹp.
Trong trái tim mỗi người dân.
Thiếu úy Ngô Quang Sang, 23 tuổi, Sang dự định sau Tết Nguyên đán 2024.
Sẽ tổ chức đám cưới, nhưng đám cưới ấy sẽ không bao giờ diễn ra.
Binh nhất Hồ Kiết Tường, 20 tuổi, với ước mơ cháy bỏng được phục vụ lâu dài.
Trong công an nhân dân. Mới chỉ có 6 tháng là chiến sĩ nghĩa.
tại phòng cháy cháy bỏng
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước.
Nhưng tường bây giờ đã không còn nữa rồi.
Hai chiến sĩ trẻ đã bất ngờ hy sinh trên đường làm nhiệm vụ.
Rất nhiều bình luận từ cư dân mạng cùng chia sẻ về câu chuyện xúc động của hai chiến sĩ này.
Đường ra trận hôm nay có người lính không về, có người lính thương đau còn nằm lại.
Giặc lửa nhởn nhơ ú tim trêu đùa mãi, mang các em đi về phía chân trời.
Sẽ còn mãi những nụ cười hiền của các em trong trái tim.
Đồng đội, ở nơi xa đón mùa xuân đang tới, tuổi đôi mươi an giấc ngủ thần tiên.
Nghe tin mà lòng nặng trĩu, trong cuộc đời ai cũng muốn được sống vì họ không chỉ có một mình.
Mà còn có gia đình, vợ con, cha mẹ phía sau.
Họ đã hy sinh khi tuổi đời còn quá trẻ, bao nhiêu ước mơ còn dang dở.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, giữa thời bình mà phải hy sinh.
Tôi không muốn tin điều đó là sự thật, vô cùng thương tiếc.
Chia buồn với gia đình và các chiến sĩ, các anh thật tuyệt vời làm sao.
Người đau lòng nhất vẫn là người ở lại, người day dứt mãi là người đã ra đi mãi mãi không thực hiện được mong muốn bao năm.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình hai chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và đơn vị nơi các đồng chí đang công tác.
Trong năm 2022 vừa qua, hình ảnh các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy lao vào biển lửa cứu người, cứu tài sản.
Bảo vệ bình yên cho cuộc sống người dân đã đem đến nhiều cung bậc cảm xúc.
Những chiến công vang dội được nhân dân ngợi ca, nhưng cũng có những hy sinh thầm lặng không phải ai cũng biết.
Thế nhưng chỉ cần Tổ quốc gọi tên, nhân dân cần giúp đỡ, thì dù thời chiến hay thời bình, dù có khó khăn gian khổ.
Lớp lớp thế hệ cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an luôn sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ, tự nguyện dâng hiến, hy sinh vì Tổ quốc, vì nhân dân.
Chính vì lẽ đó, người dân khắp mọi miền đất nước vẫn sẽ luôn ghi nhớ, biết ơn sự cống hiến và hy sinh của các chiến sĩ.
Cảm ơn các đồng chí đã có trách nhiệm với công việc, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chúc các đồng chí thật nhiều sức khỏe và luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ Đảng và Nhà nước đã giao.
Người dân chúng tôi sẽ không bao giờ quên sự anh dũng, xả thân cứu người của các chiến sĩ.
Giữa thời bình này, khi đã có những người phải hy sinh, nhưng các anh chính là người thắp lên những ngọn lửa, truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ noi gương về sự dũng cảm.
Thật xúc động trước những hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân quên mình, xả thân chiến đấu với giặc lửa, giặc lũ.
Các chiến sĩ sẽ luôn sống mãi trong tim người dân chúng tôi.
Thật tuyệt vời, khi Tổ quốc gọi tên, khi nhân dân cần giúp đỡ, thì dù thời chiến hay thời bình, dù có khó khăn gian khổ.
Thì các cán bộ chiến sĩ lực lượng công an vẫn luôn sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ, hy sinh vì Tổ quốc, vì nhân dân.
Rất biết ơn trước những cống hiến thầm lặng của các đồng chí.
Mỗi hành động, mỗi gương sáng vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân đã góp phần làm cho hòa bình, ổn định của đất nước được giữ vững.
Kỷ cương, phép nước được nghiêm minh, tài sản tính mạng và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân được bảo vệ.
Hãy chia sẻ suy nghĩ, quan điểm của bạn về những cống hiến, hy sinh của người chiến sĩ công an nhân dân trên fanpage.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn